Tại Đà Nẵng, sau khi tiến hành lấy mẫu cho các cán bộ lực lượng làm nhiệm vụ chống dịch.
Trung tâm Y tế quận Sơn Trà đã và đang tiến hành lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 2.200 người nước ngoài.
Đang sinh sống trên địa bàn nhằm kiểm soát tốt dịch bệnh COVID-19 trong cộng đồng.
Công tác lấy mẫu sẽ được tiến hành ở tất cả 7 trên 7 phường của quận Sơn Trà.
Tính riêng trong 2 ngày qua, 21 và 22 tháng.
Trung tâm Y tế quận Sơn Trà phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng.
Đã lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 360 người nước ngoài đang sinh sống tại các phường.
Mân Thái, Phước Mỹ và Nại Hiên Đông.
Tất cả đều chấp hành nghiêm túc quy trình khai báo thông tin y tế.
Giãn cách xã hội trong quá trình lấy mẫu.
Sau khi biết được thông tin lấy mẫu xét nghiệm cho người nước ngoài thì đúng 2 giờ chiều nay.
Tôi đã đến đây và được cán bộ y tế tư vấn đầy đủ về phương pháp lấy mẫu xét nghiệm.
Tôi đã được lấy mẫu và chỉ đợi kết quả nên rất yên tâm.
Tại các điểm lấy mẫu, cán bộ y tế thực hiện lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 bằng hai phương pháp.
Là huyết thanh học, ELISA và RT-PCR nhằm sàng lọc phát hiện người nước ngoài nhiễm bệnh trong cộng đồng.
Việc tổ chức xét nghiệm cho hàng ngàn người nước ngoài tại Đà Nẵng không chỉ góp phần phát hiện.
Và ngăn chặn dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Mà còn giúp những người nước ngoài bình tĩnh và yên.
những người nước ngoài bình tĩnh và yên tâm hơn trước đại dịch covid mười chín tại việt nam